Những cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo trong trường đại học.
Không chỉ đơn thuần là sân chơi khuyến khích khả năng sáng tạo của sinh viên.
Mà còn là nơi phát hiện và ươm mầm những ý tưởng có tiềm năng khởi nghiệp.
Có nhiều cuộc thi đã góp phần khai phá những ý tưởng mới.
Tạo điều kiện cần thiết để hỗ trợ các nhóm khởi nghiệp có nguồn lực cất cánh bay xa.
Đi đầu trong hoạt động thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội định kỳ hàng năm đều khởi động cuộc thi sáng tạo trẻ Bách khoa.
Đây là một sân chơi được tổ chức thường niên nhằm khuyến khích khả năng sáng tạo trong sinh viên.
Từ giai đoạn phát hiện ý tưởng tới hoàn thiện, triển khai đề án.
Từ đó hiện thực hóa các ý tưởng, mô hình sáng tạo khởi nghiệp, các nghiên cứu khoa học.
Giải quyết các nhu cầu thực tế của xã hội bằng các giải pháp kỹ thuật, công nghệ và quản trị.
Năm nay, với 3 lần tập huấn, một vòng thi xét hồ sơ và một vòng báo cáo trước hội đồng.
Cuộc thi đã xác định được 10 đội lọt vào vòng 3.
Trong đó có 3 đội đến từ Đại học Thủy lợi, Nguyễn Tất Thành, Sư phạm Kỹ thuật Hồ Chí Minh.
Hiện các đội đã nhận được kinh phí hỗ trợ phát triển sản phẩm.
Đến cuối tháng 12 báo cáo tiến độ để chọn 5 đội vào chung kết.
Bản thân trường Bách Khoa qua chương trình đấy cũng đã mời được rất nhiều anh chị.
Nhiều chuyên gia để là ban giám khảo, để là người cố vấn, còn để là người tập huấn nữa.
Thì đấy là một chương trình mang tính chất là một chương trình ươm tạo.
Đồng hành và đi cùng với cả các bạn sinh viên trong thời gian từ 4 tháng.
Đây là một chương trình mang tính chất ươm tạo các ý tưởng khởi nghiệp.
Cùng đồng hành với các nhóm sinh viên tới vòng chung kết ngày 16 tháng 1 tới đây.
Tạo điều kiện cho sinh viên.
Học viên cao học khối kỹ thuật đến từ các trường đại học.
Học viện trên cả nước phát triển nhằm tìm kiếm sản phẩm ứng dụng có khả năng khởi nghiệp.
Phục vụ cho cuộc sống như giao thông, giáo dục, môi trường, biển đảo, công nghiệp, nông nghiệp và y tế.